Khẳng định Đảng và Nhà nước luôn coi trọng vai trò của báo chí, dành nhiều điều kiện thuận lợi để báo chí thực hiện tốt chức năng, nhiệm vụ của mình.
Thủ tướng cũng đánh giá cao báo chí và doanh nghiệp đã có sự đồng hành trong thời gian qua và tin tưởng báo chí và doanh nghiệp sẽ mãi là người bạn đồng hành trên bước đường hội nhập.
Thủ tướng nhấn mạnh trong thời điểm hiện nay, báo chí đóng vai trò nòng cốt tư tưởng văn hóa, đi đầu trong việc chống lại các thế lực thù địch.
Tích cực bảo vệ chủ quyền, lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc, chủ động bác bỏ những nội dung bôi nhọ, bịa đặt vu khống, gây chia rẽ nội bộ, gây mất đoàn kết trong Đảng và trong xã hội.
Báo chí phải xây dựng được hình ảnh đẹp của đất nước, của chủ nghĩa xã hội, của Đảng, phải là tiếng nói bảo vệ Đảng, nhà nước, bảo vệ nhân dân, bảo vệ quân đội.
Năm nay, Giải báo chí quốc gia đã nhận được 1.637 tác phẩm báo chí dự thi đến từ 214 tổ chức và cá nhân.
Theo đánh giá của Hội đồng giải thưởng, các tác phẩm báo chí có chất lượng khá đồng đều, số tác phẩm đạt giải của các cơ quan báo chí địa phương chiếm hơn 50%.
Đúng vào ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21 tháng 6, tại Cung văn hóa hữu nghị Việt Xô đã diễn ra lễ trao giải báo chí quốc gia lần thứ 11 năm 2016 với 129 tác phẩm lọt vào chung khảo.
Có 95 tác phẩm đoạt giải, trong đó có 7 giải A, 24 giải B, 39 giải C và 25 giải khuyến khích.
Được biết, mỗi tác phẩm lọt vào vòng chung khảo sẽ được 38 thành viên trong hội đồng giám khảo chấm.
Chính vì vậy, có thể khẳng định mỗi tác phẩm đạt giải lần này đều là những tác phẩm tiêu biểu, thể hiện sự đầu tư nghiêm túc về công sức, trí tuệ cũng như ý thức trách nhiệm cao và tính sáng tạo của từng tác giả đối với mỗi đề tài.

chính vì vậy có thể khẳng định mỗi tác phẩm tiêu biểu thể hiện sự đầu tư nghiệm cao và tính sáng tạo của từng tác giả đối với mỗi đề tài
Bằng cách này, nhà cung cấp dịch vụ hy vọng sẽ nâng cao hơn tính bảo mật cho các giao dịch trên điện thoại.
Mặt khác, việc đăng ký thuê bao di động bằng vân tay sẽ giúp cho các cơ quan an ninh dễ dàng điều tra, xác minh danh tính tội phạm có liên quan đến việc sử dụng điện thoại.
Trong những năm gần đây, rất nhiều các cao ốc đang được xây dựng tại Việt Nam nhằm đáp ứng nhu cầu phát triển của xã hội.
Việc quản trị hiệu quả chi phí hoạt động, năng lượng, thời gian, con người, an toàn, thông tin liên lạc.
Và bảo trì vận hành những cao ốc này là một nhu cầu bức thiết của tất cả các chủ đầu tư cũng như những người sinh hoạt trong đó.
Vì thế, việc quản lý tòa nhà hiệu quả là yếu tố then chốt, góp phần tạo nên một môi trường sống lành mạnh, văn minh cho những người dân.
Cũng như là tạo nên sự yên tâm cho các nhà đầu tư trong lĩnh vực này.
Quản lý tòa nhà bằng công nghệ thông tin đang là một trong những giải pháp quan trọng đáp ứng nhu cầu của người điều hành tòa nhà.
Nhằm tối ưu hóa sự thoải mái, tiện nghi, an toàn và hiệu quả cho người thụ hưởng.
Tiện ích này. Để hiểu rõ hơn về hệ thống này, xin mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu trong mục vấn đề hôm nay ngay sau đây.
Tại Việt Nam, việc nghiên cứu ứng dụng hệ thống quản lý tòa nhà thông minh đã được nghiên cứu và đưa vào vận hành từ vài năm trở lại đây.
Đây là trung tâm điều khiển của một trong những tòa nhà ứng dụng hệ thống quản trị IBMS tại Hà Nội.
Nếu đối với hệ thống quản trị tòa nhà BMS hay BAS ra đời như một sự khởi đầu trong việc đơn giản hóa việc quản trị.
Và vận hành các hệ thống trong.
Tòa nhà được lập trình sẵn dựa trên các chỉ số được thiết lập từ trước.
Thì đối với hệ thống IBMS thông minh hơn, ở chỗ ngoài các tính chất của một hệ BMS.
Nó còn có các mối liên hệ tương tác với các quy trình nghiệp vụ định hướng người dùng.
Các luật, quy định, chính sách để quản lý và vận hành hệ thống một cách tối ưu. Trên màn hình giao diện chính thì cùng các bạn có thể nhìn thấy đây là có là cái phần giao diện của phần mềm. Khi mà các bạn kích hoạt bất cứ một cái.
Tầng nào đó thì bạn sẽ nhìn được trên giao diện của cái phần mềm nó có đầy đủ các thông số để các bạn kích chuột trực tiếp vào đấy để điều khiển. Trong các tính năng thông minh của hệ thống phần mềm thì giải pháp phòng cháy luôn được ưu tiên.
Do đó, phần mềm cũng được thiết lập với những tính năng tiện ích để kịp thời phát hiện, đưa ra cảnh báo một cách nhanh chóng nhất.

Tình trạng khi mà bất cứ khu vực nào có báo cháy thì trên hệ thống này nó sẽ hiển thị là cái alarm cảnh báo để báo cho các kỹ thuật viên.
Người ta biết là cái tầng này đang có báo cháy để cử nhân sự đến kiểm tra hoặc là có cái phương án để chữa cháy.
Cái phần tủ điện này để phòng chống cháy nổ và an toàn cho các thiết bị thì đã được đặt lịch sẵn ở trong này.
Toàn bộ sẽ tự động tắt toàn bộ điện cấp vào cho văn phòng để đảm bảo là không có xảy ra cái sự cố cháy nổ trong tòa nhà.
Một hệ thống IBMS tổng thể bao gồm rất nhiều thành phần và chức năng khác nhau, có thể bao gồm các hệ thống sau.
Hệ thống tổng hợp, quản lý các hệ thống di chuyển, thang máy, nhiệt độ, đậu xe, chiếu sáng trong và ngoài tòa nhà, âm thanh và phát thanh công cộng.
Hệ thống cơ, quản lý các hệ thống sưởi, làm lạnh, cảm ứng, gió, nước, ga, vận chuyển tài liệu, xử lý nước thải.
Hệ thống điện, quản lý các hệ thống tiêu thụ điện năng, chiếu sáng, phân phối điện, máy phát điện, máy lưu.
Kiện UPS.
Hệ thống an ninh, quản lý các hệ thống camera an ninh, truy nhập tự động, cảm ứng, sinh trắc học, báo cháy, báo khói, dập cháy, bảo vệ, ngập lụt.
Hệ thống thông tin liên lạc, quản lý các hệ thống mạng cáp thông tin liên lạc, tổng đài thoại, mạng dữ liệu, Wi-Fi, cáp TV, video.
Hệ thống quản lý chung, quản lý các sự kiện, lập kế hoạch hoạt động, bảo trì, bảo hành thiết bị, xử lý sự cố, lưu hồ sơ dữ kiện.
Quản lý người sinh hoạt trong tòa nhà, tính cước, quản lý môi trường.
Hệ thống IBMS thực thụ cho phép người quản lý điều khiển, phối hợp hoạt động và giám sát từ trung tâm toàn bộ các hệ thống nêu trên của tòa nhà.
Nhằm bảo đảm quá trình vận hành của các hệ thống này một cách tối ưu, chính xác và hiệu quả.
Là nhân viên văn phòng cũng như rất nhiều người khác, chị Nguyễn Mai Chi đôi khi cũng gặp phải những lỗi như rời khỏi phòng làm việc mà quên tắt các thiết bị chiếu sáng, điều hòa.
Nhưng khi làm việc ở tòa nhà ứng dụng.
Hệ thống quản lý IBMS, chị Chi hoàn toàn yên tâm, không phải lo lắng về hậu quả do sự vô ý của mình gây ra, bởi hệ thống này sẽ thay chị làm những việc đó.
Đối với tôi thì đôi khi có những lúc là khi kết thúc giờ làm việc, vì lý do gia đình mà chúng tôi vội về và cũng quên tắt các thiết bị điện ở khu vực văn phòng.
Khi đi về dọc đường chúng tôi mới nhớ ra, nhưng mà cũng rất là yên tâm với cái hệ thống quản lý thông minh của tòa nhà.
Còn đối với bộ phận kỹ thuật, việc ứng dụng phần mềm công nghệ thông tin và quản lý tòa nhà cũng giúp họ tiết kiệm cả về nhân lực, vật lực.
Nếu như trước đây, tại các tòa nhà chưa áp dụng công nghệ quản lý tòa nhà thông minh IBMS.
Thì những sự cố thường chỉ được phát hiện sau khi có sự giám sát, phát hiện trực tiếp của con người.
Thì đối với việc ứng dụng công nghệ thông tin, việc xảy ra lỗi hoàn toàn được cảnh báo tự động và báo đến bộ phận vận hành trung tâm thông qua hệ thống quản lý tự động.
Chỉ vài giây sau khi sự cố xảy ra thì thông tin đã được báo về bộ phận trung tâm.
Trước đây bộ phận kỹ thuật trực 20 đến 25 người.
Thì chúng qua sau khi sử dụng cái phần mềm thông minh thì nhân lực trực tòa nhà chỉ cần 10 đến 13 người.
Trực tại hệ thống thì lúc này chỉ cần một người thì sẽ thay cho được 3, 4 người.
Nhờ hệ thống đó mà chúng tôi có thể nắm bắt được những lỗi và sự cố xảy ra đối với các hệ thống trong tòa nhà.
Sau khoảng độ vài giây hoặc vài phút thì chúng tôi đã có thể là.
Phát hiện ra và chỉ sau có vài phút sau thì chúng tôi đã xử lý được, khắc phục được sự cố đó.
Lợi ích của hệ thống IBMS chuẩn IP không dừng ở một tòa nhà độc lập.
Khi kết nối những tòa nhà nằm tập trung hoặc giải rác với hệ thống mạng chuẩn IP.
Thì việc quản lý các tòa nhà này từ một hệ thống IBMS tập trung là hoàn toàn khả thi.
Và sẽ giúp tiết kiệm chi phí nhân sự điều hành và bảo đảm chất lượng dịch vụ đồng nhất.
Khi có hệ thống BMS thì mọi người xử lý những các cái tình huống nó nhanh hơn và nó văn minh hơn.
Về cái phần nữa là về cái phần tiết kiệm năng lượng thì nó tiết kiệm được triệt để.
Thì mình có thể đặt được lịch là đúng giờ tắt và đúng giờ mở.
Và khống chế được những cái thông số làm việc cho những cái hệ thống máy móc nó là bền nhất và tốt nhất.
Khi hệ thống thông tin liên lạc là cơ sở hạ tầng không thể thiếu trong bất kỳ tòa nhà nào.
thì việc dùng chính hệ thống ipms là một cách đúng
Để truyền các tín hiệu quản lý khác của hệ thống IBMS.
Trở thành giải pháp tiết kiệm chi phí tối ưu cho các chủ đầu tư của tòa nhà.
Khảo sát cho thấy việc dùng chung hệ thống này giúp giảm trung bình 30% chi phí cho hệ thống cáp.
Và giúp giảm 60% chi phí bảo trì hệ thống này.
Nền kinh tế Việt Nam đang trong giai đoạn phát triển và hội nhập.
Khái niệm tự động hóa dần trở nên quen thuộc ở tất cả các lĩnh vực.
Với các công trình xây dựng, hệ thống kỹ thuật tự động hóa tòa nhà đóng vai trò quan trọng.
Góp phần nâng cao hiệu quả vận hành, khai thác cho tòa nhà.
Cải thiện điều kiện làm việc cũng như là môi trường sống.
Tuy nhiên hiện nay tại nước ta, mức độ các tòa nhà áp dụng hệ thống này còn nhiều hạn chế.
Nhưng với những tiện ích của cuộc sống và hiệu quả kinh tế mà giải pháp công nghệ thông tin mang lại.
Các nhà chuyên môn khẳng định trong những năm tới việc vận hành.
Quản lý tòa nhà thông minh dựa trên các phần mềm quản lý theo hệ thống điều hành chung.
Sẽ là một nhu cầu tất yếu của cuộc sống, đặc biệt là đối với các tòa nhà tại các thành phố lớn.
Chương trình Chuyển động truyền thông của chúng tôi tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần tới.